Là lực lượng an ninh điều tra. Thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu lực lượng an ninh điều tra quán triệt những vấn đề có tính nguyên tắc trong hoạt động điều tra xử lý tội phạm.
Thượng tôn pháp luật, không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm, chấn chỉnh việc chấp hành pháp luật trong các hoạt động tố tụng hình sự.
Bảo đảm chất lượng công tác điều tra xử lý, không để xảy ra tiêu cực tham nhũng trong quá trình điều tra.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan từ trung ương đến địa phương để nâng cao hiệu quả phục vụ công tác điều tra.
Qua đó giúp cho hoạt động điều tra xử lý bảo đảm chặt chẽ đúng pháp luật, kịp thời phát hiện giải quyết những khó khăn vướng mắc trong điều tra truy tố xét xử các vụ án.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của hoạt động tố tụng hình sự.
Cần có hình thức thích hợp để tuyên truyền kịp thời, khích lệ, động viên, làm cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của địa phương phát triển cả chiều rộng và chiều sâu.
Thực sự là ngày hội của quần chúng.
Đó là một trong những chỉ đạo được Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh khi đến tham dự Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại phường Kinh Dinh, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vào ngày hôm nay 1 tháng 8.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương những nỗ lực tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Ninh Thuận nói chung.
Và của phường Kinh Dinh nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh những thành tích của phường Kinh Dinh trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Càng chứng minh rõ nét vai trò của quần chúng nhân dân trong sự nghiệp giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, để tiếp tục phát huy vai trò của quần chúng và đẩy mạnh phong trào của địa phương trong thời gian tới.
Phường Kinh Dinh cần tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, làm cho nhân dân và cán bộ hiểu sâu hơn về mục đích.
Ý nghĩa của nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng phong trào phong phú về nội dung và thiết thực về biện pháp.
Tích cực đổi mới sáng tạo trong xây dựng mô hình tổ chức tự quản về an ninh trật tự.
Và tập trung nhiều nguồn hỗ trợ vật chất tinh thần cho hoạt động của các mô hình tổ chức tự quản về an ninh trật tự.
Cần có hình thức thích hợp để tuyên truyền kịp thời, khích lệ, động viên phong trào.
Nhằm làm cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của phường Kinh Dinh phát triển cả chiều rộng và chiều sâu.
Thực sự là ngày hội của quần chúng nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã trao tặng bằng khen cho một tập thể, hai cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở Ninh Thuận.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận tặng bằng khen cho 8 tập thể, 8 cá nhân.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trao tặng phường Kinh Dinh 20 triệu đồng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng nay ngày 1 tháng 8.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã chính thức đưa vào vận hành.
Hệ thống cổng kiểm soát xuất nhập cảnh tự động Autogate tại cửa khẩu đường hàng không Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Công nghệ tiên tiến hiện đại lần đầu tiên triển khai trên phạm vi rộng tại các cửa khẩu đường hàng không trong cả nước.
Đánh dấu một bước quan trọng cải cách hành chính trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Thường xuyên đi công tác tại nước ngoài, anh Thanh có cơ hội được trải nghiệm thủ tục xuất nhập cảnh ở nhiều nơi.
Và so với những lần trước làm thủ tục tại các sân bay của Việt Nam, hôm nay hoàn toàn khác.